Ngày 23 tháng 6, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra làm rõ nguyên nhân việc phát hiện một người đàn ông tử vong trên địa bàn trong tư thế treo cổ trên cây.
Trước đó, khoảng 5 giờ cùng ngày, người dân buôn bán trên quốc lộ 1 gần hầm chui Tân Tạo phát hiện một người treo cổ trên cây trong khuôn viên của một công ty thuộc phường Bình Trị Đông B, quận Bình Tân.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng địa phương có mặt cùng người dân kiểm tra thì phát hiện người này đã tử vong.
Công an quận Bình Tân sau đó phong tỏa hiện trường. Qua khám nghiệm, nạn nhân được xác định là nam giới, khoảng 30 đến 40 tuổi, không có giấy tờ tùy thân.
Công an kêu gọi ai là người nhà nạn nhân đến trụ sở công an quận Bình Tân phối hợp giải quyết theo quy định.